Trong hai ngày 16 và 17 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Điều dưỡng Việt Nam và Trường Đại học Điều dưỡng Nam Định.
Phối hợp Tổ chức Y tế Thế giới tổ chức Hội nghị khoa học điều dưỡng toàn quốc lần thứ 9.
Và kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống Hội Điều dưỡng Việt Nam.
Trong thành tích chung của ngành y tế những năm qua, luôn có sự đóng góp rất to lớn của đội ngũ điều dưỡng viên, hộ sinh viên.
Đây là lực lượng có vai trò quan trọng trong việc thực hiện các mục tiêu của ngành y tế.
Về nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cũng như đổi mới phong cách, thái độ phục vụ hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Hội nghị khoa học điều dưỡng toàn quốc năm nay có chủ đề.
Kết nối đào tạo và sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực điều dưỡng hộ sinh.
Với 40 bài trình bày của các nhà khoa học, chuyên gia điều dưỡng trong nước và quốc tế tại hội nghị.
Tạo điều kiện để các nhà khoa học, các nhà quản lý trao đổi kinh nghiệm, tiếp cận những tiến bộ về lĩnh vực điều dưỡng.
Ứng dụng để cải tiến nâng cao chất lượng chăm sóc người bệnh tại Việt Nam.